Du canh nhưng không du cư, đó chính là cụm từ miêu tả khá chính xác.
Về cuộc sống của hàng nghìn đồng bào Hơ Rê thuộc huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Để mưu cầu cuộc sống, nhiều người đã tạm rời vùng đất mà mình sinh sống.
Để đi làm thuê tại các khu rừng trồng keo trên địa bàn các tỉnh thành miền Trung Tây Nguyên.
Hành trình mưu sinh trên đỉnh núi của họ và chuyến trở về đầy gian khó.
Khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát sẽ là nội dung chính của phim tài liệu.
Tranh vênh đỉnh núi được phát sóng ngày hôm nay.
Bộ phim Không Lời Bình được thực hiện với sự phối hợp của Điện ảnh Công an Nhân dân.
Và các cán bộ chiến sĩ phòng công tác Đảng và công tác chính trị Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đó, đi kiếm ăn đó. Đi kiếm ăn mình khổ, đi kiếm ăn cái gì cũng mua hết.
Đâu có đặt ruộng đặt nơi gì đó.
Không có đặt ruộng đặt keo. Cái gì cũng có, cũng thiếu thốn hết.
Cái bản năng lao động của bà con trên Ba Tơ nói chung.
Và đối với bà con đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng.
Với một cái tinh thần là chịu khó, chịu khổ.
Lao động ở môi trường rừng núi, cái khả năng tự thích nghi càng tốt hơn.
Trở về lại bà con.
joan con thằng ta vé sớm chợt falta
Sức khỏe để đi làm.
Lại nghỉ ngơi rồi mua sắm. Rồi. Rồi, yên tâm, chị bà con rồi. 101, 115, 135, 155, 175, 195, 205. Tết sau.
Keo mà biết làm như thế nào mới.
Đầu tiên đi làm, đi theo mấy ông bà kia. Không những.